Thưa quý vị và các bạn, do làm ăn thua lỗ, một nhóm đối tượng đã cùng nhau lên kế hoạch bắt cóc con tin để đòi tiền chuộc lên đến 4,5 tỷ đồng. Chỉ sau một thời gian ngắn truy xét, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an một số địa phương đã triệt xóa thành công vụ án, giải cứu nạn nhân an toàn.
Cơ quan công an đã bắt khẩn cấp Trần Anh Tuấn, chú Tây Ninh, được xác định là kẻ chủ mưu. Bốn đối tượng khác cùng tham gia vụ bắt cóc là Trần Văn Tín, quê Tiền Giang, Mai Xuân Duy, Nguyễn Xuân Cao, Nguyễn Văn Thuấn cùng quê Lâm Đồng. Tang vật thu giữ gồm 2 ô tô, một bộ quân phục quân đội, hai bộ quân hàm thiếu úy và đại úy, hai roi điện, 7 điện thoại di động và thẻ ngân hàng. Trước đó vào trưa ngày 5 tháng 12, nạn nhân đang ở vườn dừa của gia đình.
Thì bất ngờ bị một nhóm đối tượng đi trên xe ô tô ập tới, khống chế, bắt đưa lên xe rời khỏi hiện trường. Sau đó người nhà ông này nhận được đề nghị phải chuyển cho nhóm này 4,5 tỷ đồng để chuộc nạn nhân. Nhận tin báo, hàng chục chiến sĩ công an được huy động lần theo dấu vết của nhóm bắt cóc, xác định được vị trí nơi giam giữ nạn nhân.
Đến 17 h ngày bảy tháng 12, lực lượng công an đã tiếp cận hiện trường, giải cứu con tin an toàn.
Vụ án đang được cơ quan chức năng khẩn trương điều tra làm rõ.
Để tạo lòng tin với người bị hại, đối tượng đã giả danh là Cục Phó Cục Tình báo Quân đội.
Và có thể chạy án giảm từ mức tử hình xuống còn 20 năm với giá là 2 tỷ đồng.
Nguyễn Văn Toàn, chú tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc hiện đã bị công an thành phố Lào Cai bắt quả tang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau một thời gian xác minh, công an thành phố Lào Cai phát hiện đối tượng tên là Nguyễn Văn Toàn.
Thường xuyên có biểu hiện gặp gỡ với một số công dân đề nghị chạy án.
Toàn đã giả danh là Cục Phó Cục Tình báo Quân đội và có quan hệ thân thiết với Bộ Công an.
Đặc biệt là rất thân thiết với giám đốc công an tỉnh nên có thể chạy án.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Lào Cai phát hiện đối tượng Toàn có biểu hiện lừa đảo chạy án.
Giảm từ mức tù giam cho người thân của một phụ nữ từ tử hình xuống còn 20 năm với giá là 2 tỷ đồng.
Và sẽ nhận đặt cọc trước là 200 triệu đồng.
Tối ngày bảy tháng mười hai, khi Toàn đang thực hiện giao dịch chuyển tiền, viết giấy nhận tiền thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Tại cơ quan công an, Toàn khai nhận do chơi cờ bạc thua lỗ dẫn đến nợ nần nên nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền lên đến 10 tỷ đồng, Trần Văn Lai trú tại phường Nại Hiên Đông.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Từ tháng 6 năm 2020, Lai tìm cách tiếp cận những người cần mua đất tại khu vực trung tâm hành chính quận Sơn Trà.
Nói dối mình mua được hồ sơ của một lô đất tái định cư và có thể làm thủ tục xin chuyển đổi, bố trí tại khu vực nói trên.
Tin tưởng Lai, một bị hại đã đặt cọc số tiền 200 triệu đồng.
Cũng với thủ đoạn trên, một bị hại khác đã đưa cho Lai số tiền cọc 100 triệu đồng.
Nhờ làm thủ tục xin nộp tiền đất theo giá cũ để ra được sổ đỏ.
Sau khi thỏa thuận xong, thay vì thực hiện, Lai đã sử dụng số tiền này để tiêu xài cá nhân.
Hiện Trần Văn Lai đã bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã khám phá thành công hàng chục vụ án, bắt giữ hàng chục đối tượng.
Phạm tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép, kịp thời giải cứu nhiều trường hợp người lao động.
Trước khi bị lừa đưa sang bên kia biên giới.
Vì sao đã được cảnh báo rất nhiều mà vẫn có người bị lừa?
Phải chăng thủ đoạn của các đối tượng đã có sự thay đổi tinh vi hơn?
Câu trả lời sẽ có trong phóng sự ngay sau đây.
Không họ hàng, không quen biết, thậm chí chưa từng gặp mặt.
Nhưng người đàn ông này vẫn sẵn sàng bỏ ra cả chục triệu đồng để đưa cho một đối tượng mới quen trên mạng xã hội.
Với lời hứa sẽ giúp tìm cho một công việc ổn định với mức thu nhập cao ở phía bên kia biên giới. Hôm đấy thì em cũng quen ở trên Facebook, thì anh bảo có việc, thằng ấy có việc thì bây giờ đi thì.
Tiền với cả ấy thôi. Tiền xong là sang đấy là có người, ông ấy chỉ là dẫn đi, xong rồi có người ở bên đấy là sang, coi là đi chui. Để thuyết phục được mọi người đi Trung Quốc, làm việc tại Trung Quốc.
Thì bị can cũng có nói với mọi người đi Trung Quốc làm việc tại xưởng gỗ.
Lương tháng được tầm 15 16 triệu.
Bản thân tôi được hưởng lợi là 150.000 đồng một người.
Công việc nhàn hạ, lương cao, không phải lo giấy tờ xuất cảnh.
Chỉ cần đồng ý đi là sẽ có người đưa sang tận bên.
Bằng những thủ đoạn lôi kéo rụ rỗ như vậy mà trong thời gian qua.
Đã có hàng trăm lượt người dân ở các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng đồng bào dân tộc của tỉnh Yên Bái.
Đã đánh cược số phận của mình để xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê. Rất lâu ấy nhỉ.
Các đối tượng là có sự móc nối trong ngoài.
Nghĩa là có sự móc nối giữa đối tượng rủ dê lôi kéo với những đối tượng ở Trung Quốc.
Và đối tượng ở khu vực biên giới.
Rất là khó khăn cho công tác phát hiện.
Thứ hai là quá trình rủ dê lôi kéo là các đối tượng thường.
Rủ dê lôi kéo qua mạng xã hội như mạng Facebook, Zalo.
Thứ ba là gọi trực tiếp qua điện thoại di động để rủ dê lôi kéo.
Nói về cái công việc làm thuê ở Trung Quốc.
Quá trình rủ rê lôi kéo thì nó rất là bí mật, kín đáo.
Chỉ giữa những đối tượng đấy và những cái người mà được đối tượng rủ đi.
Quá trình mà khi cơ quan an ninh điều tra lấy lời khai những cái trường hợp.
Được các đối tượng rủ đi.
Thì do là các trường hợp này là có mối quan hệ đồng tộc, dòng họ cùng địa phương.
Thậm chí là quan hệ họ hàng gia đình.
Thì đồng thời là họ được cái lợi ích kinh tế ở bên quá trình làm thuê ở Trung Quốc.
Nên là khi về khai báo là họ có ý thức là che giấu.
Không muốn khai báo về cái hành vi của đối tượng.
Đây là những cái vấn đề nêu trên.
Cộng với cái trình độ nhận thức hiểu biết hạn chế.
Thì nó đã gây khó khăn rất nhiều cho quá trình điều tra của cơ quan điều tra.
Tìm kiếm việc làm để tăng thu nhập là hết sức chính đáng.
Tuy nhiên, chính sự nóng vội, ảo tưởng cộng với thiếu hiểu biết đã.
Cho rất nhiều người bị sa bẫy các đối tượng cò xuất khẩu lao động.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh.
Đã điều tra khám phá thành công ba vụ án, bắt giữ ba đối tượng phạm tội.
Tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Kịp thời giải cứu hàng chục lao động trước khi bị đưa sang bên kia biên giới.
Thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Phối hợp với các công an các huyện thị xã thành phố.
Tại các địa bàn trọng điểm làm tốt công tác phòng ngừa.
Và xã hội phòng ngừa nghiệp vụ trong đấu tranh với loại tội phạm.
Tổ chức người khác đưa người Việt Nam xuất cảnh trái phép.
Cũng như là người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Thiết nghĩ để giải quyết rứt điểm được tình trạng dân xuất cảnh trái phép.
Ra nước ngoài lao động, ngoài sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Thì cấp ủy, chính quyền địa phương cũng cần có những biện pháp cụ thể.
Thiết thực, mang tính ổn định lâu dài để người dân yên tâm lao động sản xuất.
Gắn bó với bản làng quê hương.
Mười chiếc điện thoại di động trị giá 150 triệu đồng đã bị lấy cắp.
Và gần đó là nam bảo vệ của cửa hàng Thế giới Di động bị thương nặng.
Đó là vụ việc xảy ra tại xã Phương Liễu, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Hiện đang được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh tiến hành điều tra.
Vào dạng sáng ngày 8 tháng 12, bảo vệ của cửa hàng bị kẻ lạ mặt.
Dùng dao đâm trọng thương. Sau khi đâm gục bảo vệ, nghi phạm đột nhập vào cửa hàng.
Và lấy đi hơn 10 chiếc điện thoại di động, tổng giá trị gần 150 triệu đồng.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 8 tháng 12, nhân viên chi nhánh Thế giới di động.
Đến làm việc thì phát hiện nam bảo vệ nằm gục trên vũng máu nên trình báo.
Cơ quan công an, đồng thời đưa nạn nhân đi cấp cứu. Hiện tại nạn nhân đã qua cơn.
Nguy kịch, vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Còn tại Đồng Nai, với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Chia Vũ Hào.
Trú tại tỉnh Kiên Giang đã bị công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an, Hào không nghề nghiệp, để có tiền tiêu xài, đối tượng điều khiển xe máy.
Đi quanh các tuyến đường của thị trấn Long Thành. Khi phát hiện con mồi sơ hở.
Trong việc quản lý tài sản thì áp sát ra tay cướp giật. Từ cuối tháng 8 năm.
Đến ngày bị bắt, Hào đã thực hiện chót lọt 5 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Thị trấn Long Thành, huyện Long Thành rồi mang đi bán lấy tiền tiêu xài cá nhân hết.
Từng có 4 tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù vào tháng 8 năm 2000.
Đối tượng Phạm Văn Hưng ở phường Tân Bình, thành phố Hải Dương lại tiếp tục tái phạm tội.
Trong vòng từ tháng 10 cho đến đầu tháng 12 năm 2020, đối tượng Hưng đã thực hiện hàng loạt.
Vụ đột nhập nhà dân để trộm cắp tài sản. Đối tượng bị bắt giữ khi đang trên đường.
Ra Quảng Ninh để tiêu thụ tài sản.
Khoảng 3 giờ 15 phút ngày 2 tháng 12.
Tại trạm thu phí BOT trên quốc lộ 17B thuộc địa bàn phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn.
Công an phường Minh Tân phối hợp với công an thị xã Kinh Môn đã bắt giữ đối tượng Hưng cùng tăng vật.
Là chiếc xe mô tô, hai chiếc điện thoại di động cùng 20 triệu đồng và một số đồ vật, dụng cụ mà y vừa sử dụng.
Để thực hiện vụ đột nhập trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Hải Dương.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an làm rõ Hưng đã thực hiện hai vụ trộm cắp trên địa bàn phường Minh Tân, thị xã Kinh Môn, 6 vụ trên địa bàn thành phố Hải Dương và nhiều vụ khác trên địa bàn Đông Triều, Quảng Ninh. Qua xác minh đấu tranh thì đối tượng đã khai nhận là đã là thủ phạm của một số vụ trộm cắp trên địa bàn.
Phường Minh Tân và của Quảng Ninh.
sáu vụ trên địa bàn thành phố hải dương và nhiều vụ khác trên địa bàn đông triều quảng ninh
Trước khi thực hiện hành vi, Hưng nghiên cứu rất kỹ địa bàn và chỉ chọn những gia đình có điều kiện kinh tế khá giả.
Hệ thống cửa sổ, cửa lách và cửa chính tiếp giáp với mặt đường hoặc các khu đất trống. Dùng.
Ban đêm, đối tượng sẽ thuê xe taxi hoặc xe ôm tiếp cận các ngôi nhà từ cửa sổ hoặc cửa lách. Quay kỹ quạt nó tiếp tục này.
Sau đó dùng đèn khò kết nối bình ga mini.
Đốt phá cửa gỗ, song sắt rồi đột nhập vào bên trong, dùng đèn pin lục soát tìm thu gom các tài sản có giá trị lại.
Sau đó lấy chìa khóa của gia chủ mở cửa nhà, cổng chính và lấy luôn xe máy của gia chủ.
Vận chuyển theo tài sản đã thu gom được rời khỏi hiện trường.
Để không bị phát hiện, đối tượng chỉ thực hiện hành vi vào ban đêm và thường xuyên thay đổi địa bàn gây án và nơi tiêu thụ tài sản.
Điều này cũng gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng trong quá trình theo dõi, vây bắt đối tượng. Và đối với người dân.
Khuyến cáo người dân tăng cường công tác gia cố các cái cửa chính và cửa phụ ở phía đằng sau.
Không ban đêm ngủ không lên mở cửa và cái tài sản ở trong nhà thì quản lý kỹ để tránh đối tượng lợi dụng để đột nhập vào bên trong.
Hiện công an thành phố Hải Dương đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tiến hành mở rộng để điều tra làm rõ hành vi của đối tượng.
Và đầu mối tiêu thụ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Đức Cường.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Phả Lễ, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng về tội giết người.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước mép phải.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2, xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trần Văn Mạnh sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại đội 1 Nam Hải, xã Nghĩa Hải, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam.
công an thành phố hải phòng đã ra quyết định truy nã đối tượng bùi quang tuyên sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi chín hộ khẩu thường trú tại đội một năm h
Khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.